Ngày 28 tháng 3, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Đức Thắng đã trả lời câu hỏi của phóng viên về một số hoạt động của Trung Quốc và Philippines ở khu vực đá Hoài Ân, Sandy Cay vừa qua.
Ông Nguyễn Đức Thắng khẳng định, Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử khẳng định chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Điều này phù hợp với luật pháp quốc tế cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển được xác lập phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982.
Theo Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, việc các bên liên quan cho người lên thực thể thuộc chủ quyền của Việt Nam mà không được sự cho phép của Việt Nam là hành vi xâm phạm chủ quyền.
Đi ngược lại tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và nỗ lực của các nước trong việc đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiện nay.
Việt Nam yêu cầu các bên liên quan tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Trường Sa, không có các hành động làm phức tạp tình hình, tuân thủ luật pháp quốc tế, nghiêm túc thực hiện DOC, cùng đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Việt Nam cam kết sẵn sàng cùng các bên liên quan giải quyết các tranh chấp về chủ quyền, lãnh thổ tại Biển Đông, trong đó quần đảo Trường Sa, bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, giới chức Philippines cho biết tàu hải cảnh Trung Quốc với trực thăng hỗ trợ trước đó một ngày đã tìm cách cản trở hai tàu công vụ của nước này.
Chở nhóm người được cho là chuyên gia nghiên cứu đa dạng sinh học và hải dương học ở đá Hoài Ân.
Nhóm người Philippines đã hiện diện trên đá Hoài Ân khoảng 4 giờ trước khi rút đi.
Phát ngôn viên Hải cảnh Trung Quốc cũng nói rằng lực lượng chấp pháp nước này đã đổ bộ trên đảo Hoài Ân, nơi 34 người Philippines hiện diện.
Các vụ đối đầu giữa tàu công vụ Trung Quốc và Philippines tại Biển Đông gần đây gia tăng.
Trong số này có vụ tàu hải cảnh Trung Quốc ngày 23 tháng 3 dùng vòi rồng phun vào tàu tiếp vận của Philippines gần bãi Cỏ Mây.
Nơi Philippines triển khai binh sĩ đồn trú trên xác chiến hạm BRP Sierra Madre.
Khi được hỏi về những vụ va chạm gần đây giữa Trung Quốc và Philippines gần bãi Cỏ Mây.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Đức Thắng cho biết, Việt Nam rất quan ngại và kêu gọi các bên liên quan kiềm chế.
Thực hiện nghiêm túc tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, giải quyết các tranh chấp thông qua biện pháp hòa bình.
Cùng đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Ông Nguyễn Đức Thắng khẳng định mọi yêu sách và hoạt động ở Biển Đông phải phù hợp với luật pháp quốc tế.
Nhất là UNCLOS 1982, tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán của các quốc gia được xác lập phù hợp với UNCLOS.
Không có hành động làm phức tạp tình hình, gia tăng căng thẳng, bảo đảm tự do hàng hải và hàng không.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Liên quan đến những vụ va chạm gần đây giữa Trung Quốc và Philippines trên biển giữa tàu hai nước.
Ngày 28 tháng 3, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos khẳng định.
Chúng tôi không tìm cách gây xung đột với bất kỳ quốc gia nào, hơn nữa lại là các quốc gia có những mục đích riêng.
Và tự nhận là bạn của chúng tôi. Chúng tôi sẽ không nín nhịn, phục tùng hay khuất phục.
Ông Marcos cho biết Philippines sẽ đáp trả bằng những biện pháp đối phó tương xứng.
Có tính toán và hợp lý trước các động thái mà họ cho là nguy hiểm và bất hợp pháp của Trung Quốc trên biển.
Tổng thống Philippines nhấn mạnh người Philippines sẽ không nhượng bộ.
Tuyên bố của Tổng thống Marcos được đưa ra trong bối cảnh các vụ đối đầu giữa tàu công vụ Trung Quốc.
Và Philippines tại Biển Đông gần đây gia tăng.
Trong số này có vụ tàu hải cảnh Trung Quốc ngày 23 tháng 3 dùng vòi rồng phun vào tàu tiếp vận.
Của Philippines gần bãi Cỏ Mây, nơi Philippines đang triển khai binh sĩ đồn trú.
Malina ngày 25 tháng 3 đã triệu phái viên Trung Quốc để phản đối hành động hung hăng.
Của lực lượng hải cảnh nước này gần bãi Cỏ Mây.
Phát ngôn viên hải cảnh Trung Quốc phản bác rằng các tàu Philippines đã xâm phạm khu vực.
Bất chấp cảnh báo liên tục của phía Trung Quốc, do đó bị lực lượng nước này kiểm soát.
Cản trở và đẩy đuổi.
Bắc Kinh đồng thời kêu gọi Philippines rút lui khỏi bờ vực và ngừng gây rắc rối trên biển.
Trung Quốc cảnh báo quan hệ với Philippines đang đứng trước ngã rẽ trong khi Philippines.
Chỉ trích Bắc Kinh gây hấn sau vụ Philippines tố hải cảnh Trung Quốc phun vòi rồng vào tàu tiếp vận.
Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Philippines ngày 25 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Cho rằng Trung Quốc một lần nữa kêu gọi Philippines tôn trọng các cam kết và sự thống nhất.
Giữa hai bên, chấm dứt các hành vi khiêu khích trên biển cùng mọi hành động đơn phương.
Có thể làm phức tạp tình hình, đồng thời quay lại con đường đúng đắn là giải quyết các khác biệt.
Thông qua đối thoại và tham vấn với Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, Thứ trưởng Ngoại giao đã đưa ra giao thiệp nghiêm khắc.
Về mâu thuẫn giữa Bắc Kinh và Manila liên quan đến bãi cỏ mây gần đây.
Và Manila cần cẩn trọng về hướng đi sắp tới.
Trong khi đó, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Philippines cũng đưa ra lời phản đối mạnh mẽ.
Nhất là các hành động gây hấn với hải cảnh và dân quân biển Trung Quốc.
Đối với nhiệm vụ luân chuyển và tiếp tế của Philippines.
Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao ngày 14 tháng 3.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Việt Nam đề nghị Trung Quốc tôn trọng và tuân thủ hiệp định về phân định lãnh hải.
Vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa giữa hai nước trong Vịnh Bắc Bộ, ký năm 2000.
Cũng như Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1900.
Tuyên bố trên được đưa ra trước thông tin Trung Quốc ngày 1 tháng 3.
Tuyên bố xác lập đường cơ sở ở khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
theo luật ban hành năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
1992. Trong đó, quy định đường cơ sở lãnh hải của nước này được phân định bằng phương pháp đường cơ sở thẳng.
Trong tuyên bố này, chính phủ của Trung Quốc đưa ra 7 điểm cơ sở khi nối với nhau.
Tạo thành một đường cơ sở mới nhằm tuyên bố lãnh hải ở Vịnh Bắc Bộ.
Các điểm này không tồn tại trong 49 điểm cơ sở mà Trung Quốc công bố ngày 15 tháng 5 năm 1900.
Để tính chiều rộng lãnh hải từ Hải Nam tới Thanh Đảo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết, Việt Nam đã và sẽ tiếp tục trao đổi quan điểm.
Với Trung Quốc về vấn đề này trên tinh thần hữu nghị, hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau.
Theo bà Phạm Thu Hằng, Việt Nam bảo lưu quyền và lợi ích pháp lý của mình theo luật pháp quốc tế.
Cũng như quan điểm đã nêu tại tuyên bố ngày 6 tháng 6 năm 1996 của Chính phủ Việt Nam.
Liên quan đến tuyên bố ngày 15 tháng 5 năm 1996 của chính phủ Trung Quốc.
Công bố đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh hải của Trung Quốc. Người phát ngôn Bộ Ngoại.
Việt Nam cho rằng các quốc gia ven biển cần tuân thủ UNCLOS năm 1982 khi xác định đường cơ sở.
Dùng để tính chiều rộng lãnh hải, bảo đảm không làm ảnh hưởng đến các quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các quốc gia khác, bao gồm quyền tự do hàng hải, quyền quá cảnh qua các eo biển sử dụng.
Cho hàng hải quốc tế và phù hợp với UNCLOS năm 1900.
Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia tiếp giáp Vịnh Bắc Bộ.
Hai nước này ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Ký kết Hiệp định về phân định Vịnh Bắc Bộ có hiệu lực từ ngày 30 tháng 6 năm 2004.
Hiệp định xác định ranh giới lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của mỗi nước trong Vịnh Bắc Bộ.
Liên quan đến công tác bảo hộ công dân Việt Nam trước làn sóng bạo động ở Haiti.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết, tình hình tại Haiti leo thang rất nghiêm trọng.
Khuyến cáo công dân Việt Nam không đến những nơi xảy ra xung đột.
Bà Phạm Thu Hằng cho biết khoảng 70 đến 80 người Việt đang sinh sống tại Haiti.
Và họ tới nay vẫn an toàn.
Việt Nam đang theo dõi sát tình hình ở Haiti và khuyến cáo tất cả công dân không đến những nơi đang xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiến hành các biện pháp bảo đảm an toàn cần thiết và tuân thủ nghiêm các quy định của chính quyền sở tại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba.
Kiêm nhiệm Haiti hoặc Tổng đài bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao khi cần sự trợ giúp.
Tình trạng bạo lực băng đảng leo thang ở thủ đô Port-au-Prince của Haiti từ cuối tháng 2.
Khi Thủ tướng Ariel Henry công du ở Kenya, các nhóm băng đảng liên kết với nhau.
Gây bạo lực trên đường phố để lật đổ chính phủ của Thủ tướng Henry.
Chính phủ Haiti ngày 3 tháng 3 ban bố tình trạng khẩn cấp để thiết lập lại trật tự.
Và thực hiện biện pháp thích hợp nhằm kiểm soát tình hình.
Trong khi đó, Jimmy Cherizier, thủ lĩnh băng đảng khét tiếng ở Haiti ngày 5 tháng 3.
Cảnh báo hỗn loạn ở Port-au-Prince sẽ dẫn đến nội chiến và diệt chủng nếu ông Henry không từ chức.
Thủ tướng Henry ngày 11 tháng 3 chấp nhận từ chức trước áp lực.
Của các băng đảng.
Ông Henry đưa ra tuyên bố sau khi các lãnh đạo khu vực Caribe họp bàn.
Cùng thành viên các đảng phái chính trị, đại diện lĩnh vực tư nhân, xã hội dân sự.
Và các nhóm tôn giáo Haiti ở Jamaica để thảo luận việc thành lập hội đồng chuyển tiếp.
Nhằm mở đường cho cuộc bầu cử đầu tiên ở nước này kể từ năm 2000.